Vãn Quang. Sau một thời gian điều tra, các trinh sát đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc tại khu đô thị mới.
Thuộc thôn Phúc Lâm, xã Hoàng Ninh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Rạng sáng 27 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã bất ngờ ập vào sới bạc.
Bắt quả tang 73 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 2,9 tỷ đồng tại chiếu bạc và 76 triệu đồng.
Là số tiền các đối tượng thu phí vào cửa của người chơi bạc.
Nhiều loại dụng cụ sóc đĩa, bộ bài chắn, ba quyển sổ ghi chép cùng nhiều vật chứng khác.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Hà.
Thu giữ thêm hai cuốn sổ ghi chép, một két sắt chưa mở niêm phong.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Cao Bằng, hai đối tượng là Lý Văn Xỉu và Lý Văn Đèm đều là người địa phương.
Vừa bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên án tổng cộng 17 năm tù giam.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 3 năm 2017, qua mạng Zalo, Xỉu quen biết hai vợ chồng.
Người đàn ông tên Sinh ở Trung Quốc.
Trong quá trình làm thuê cho Sinh, Xỉu được hứa trả công cho việc tìm người sang Trung Quốc làm thuê.
Diểu đã rủ em trai là Lý Văn Đèm nhiều lần tổ chức cho người khác sang Trung Quốc làm thuê.
Cụ thể, từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 11.
Năm 2017, Diểu đã hai lần tổ chức đưa 38 người từ huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng sang Trung Quốc.
Từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017, Đem đã 4 lần tổ chức đưa 67 người.
Từ huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng và huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang đi Trung Quốc làm thuê.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Văn Siểu 8 năm tù giam.
Lý Văn Đèm 9 năm tù giam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Hai bị cáo Nguyễn Phước Tài, chú huyện Mang Thít và Nguyễn Nhật Huy, chú huyện Vũng Liêm về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên ngày 1 tháng 2 năm 2018, Tài và Huy cùng đến nhà ông Nguyễn Văn Be ở huyện Vũng Liêm.
Lúc này anh Nguyễn Văn Đức cũng có mặt ở đó và ra mở cửa, nhưng Tài đã bất ngờ rút dao chém làm anh Đức bị thương.
Ông B chạy ra can ngăn cũng bị Tài chém gây thương tích.
Kết quả giám định, tỷ lệ thương tật của anh Đức là 29%, của ông Be là 8%.
Vào ngày 14 tháng 2 năm 2019, Tòa án Nhân dân huyện Vũng Liêm đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Tài 3 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Huy 1 năm tù giam cùng với tội cố ý gây thương tích, nhưng bị hại đã làm đơn kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các chứng cứ và tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phước Tài 4 năm 6 tháng tù giam.
Đình chỉ xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Nguyễn Nhật Huy do bị hại rút đơn kháng cáo.
Thưa quý vị, sau khi ăn bữa nấm hái được ở trong rừng thì người cha đã tử vong ngay tại bệnh viện tỉnh.
Còn người mẹ và con dâu ngộ độc trong tình trạng nặng được chuyển về điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Vụ việc vừa xảy ra tại huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La vào ngày 22 tháng 6 vừa qua.
Được biết là nấm được hai vợ chồng này vào rừng hái về để chế biến món ăn tối cho gia đình.
Và đến sáng ngày hôm sau thì ba thành viên trong gia đình đã có biểu hiện là đau bụng, nôn và mệt.
Bệnh nhân và cấp cứu tại bệnh viện huyện, sau đó thì được chuyển đến bệnh viện tỉnh Sơn La. Vâng ạ.
Tuy nhiên do tình trạng suy gan quá nặng nên người chồng đã tử vong.
Người vợ và cô con dâu sau đó tiếp tục được chuyển về trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai để điều trị.
Và hiện đang được áp dụng các biện pháp khác nhau để thải độc, chuyên thuốc giải độc, hồi sức và lọc máu bằng nhiều biện pháp khác nhau cho bệnh nhân.
Vâng, cùng với rất nhiều vụ việc tương tự đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Các chuyên gia khuyến cáo là trên thực tế có rất là nhiều, thậm chí là hàng nghìn loại nấm.
Và việc mà phân biệt được giữa nấm độc và nấm không có độc rất là khó, thường xuyên bị nhầm lẫn.
Chính vì vậy người dân hái nấm hoang mà khi mà ăn thì rất dễ bị ngộ độc.
Nấm độc thì gây tử vong thường là nấm trông rất đẹp và bắt mắt.
Người dân cần hết sức chú ý và tuyệt đối không hái nấm dại để ăn.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Được xây dựng đầu thế kỷ 17 bằng vật liệu gỗ.
Là một trong những biểu tượng văn hóa đặc trưng của quần thể kiến trúc phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Không chỉ có ý nghĩa về văn hóa, lịch sử, ngoại giao.
Mà đây còn được xem là nơi gửi gắm tâm tư, tình cảm của người dân phố hội.
Vâng, tuy nhiên dưới tác động của biến đổi khí hậu và sức ép rất là lớn từ du khách.
Cao điểm có lúc lên đến khoảng 5.000 lượt một ngày để đến khu cầu này.
Thì di tích Chùa Cầu đang ở trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Chính vì vậy mà tu bổ và cứu chùa Cầu đang là câu chuyện rất cấp bách được đặt ra đối với chính quyền nơi đây.
Tuy nhiên thì việc tìm kiếm các giải pháp tối ưu để tu bổ và cứu vãn di tích đặc biệt quý giá này hiện lại gặp không ít khó khăn.
Những thanh gỗ lớn như thế này đang được sử dụng để chống đỡ cho kết cấu gầm sàn phía trên chùa cầu.
Theo khảo sát của các cơ quan chuyên môn, phần bên dưới móng xuất hiện nhiều vết rỗng.
Một số vị trí khác không còn khả năng chịu lực.
Phần kết cấu về phương ngang, phương xiên của di tích đang dần bị biến đổi.
Có điểm lệch đến 20 cm.
Mặc dù đã trải qua 7 lần trùng tu, nhưng hiện nay sự xuống cấp của di tích chùa Cầu vẫn đang ở mức đáng báo động.
Đặc biệt là cái việc kết dính giữa các cấu kiện thì nó bị bong tróc rất nhiều chỗ.
Một số cái vị trí thì không còn chức năng chịu lực.
Do đó mà cái.
Nguy cơ sụp đổ, hư hỏng của chùa Cầu trong thời gian tới.
Nhất là vào các cái dịp mà mưa bão thì là rất là hiện hữu.
Với số lượng khách tham quan ngày một tăng, khoảng hơn 1.000 lượt mỗi ngày.
Đã tạo áp lực không nhỏ lên hệ thống kiến trúc của di tích này.
Không chỉ là điểm đến hấp dẫn du khách thập phương.
Di tích Chùa Cầu còn mang ý nghĩa về văn hóa, lịch sử, ngoại giao.
Là công trình tín ngưỡng.
Nơi gửi gắm tâm tư tình cảm của người dân phố Hội.
Chứng kiến di tích đang từng ngày bị hư hại.
Nhiều người dân đã không khỏi lo lắng.
Chùa Cầu chùa xuống cấp rồi.
Chỉ mong cho nhà nước lo trùng tu lại.
Chứ để về chỗ này là nó lụt.
Năm nào cũng lụt, lụt mà lụt là nó chảy kinh lắm.
Không chịu đựng ra biết bao nhiêu năm rồi.
Trùng tu bảo vệ di tích.
Chùa Cầu là công việc cấp bách.
Tuy nhiên, trùng tu bằng phương án nào?
Để bảo tồn tối đa nguồn gốc.
Tính chính xác là vấn đề.
Hiện đang vướng phải hai luồng ý kiến trái chiều.
Mặc dù đã qua nhiều lần hội thảo.
Lấy ý kiến chuyên gia trong và ngoài nước.
Thế nhưng phương án được tính đến.
Là hạ giải toàn bộ công trình.
Hay hạ giải từng phần.
Vẫn chưa được quyết định.
Đã đến lúc chúng ta phải có.
Cái phương án nó thật là hiệu quả.
Có thể là phải hạ giải toàn bộ.
Để mà xử lý đến nơi đến chốn.
Phần móng cũng như những cái cấu kiện.
Bên dưới của công trình.
Hiện nay, để giảm tải áp lực.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An.
Đã có văn bản điều tiết số lượng khách.
Tham quan tại di tích.
Với quy định 20 lượt người.
một đợt tham quan.
Đồng thời chống đỡ tạm.
Tại các vị trí xuống cấp.
Trong khi chờ đợi giải pháp tối ưu nhất. Thưa quý vị, thời tiết diễn biến phức tạp, nắng nóng liên tục kéo dài trong thời gian vừa qua cũng đã gây ra một số những vấn đề, đặc biệt là có.